Vào đêm ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang khiến 6 người thương vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 8 giờ tối ngày hôm qua trên tuyến quốc lộ 2 Hà Giang Tuyên Quang giữa hai xe máy đi ngược chiều nhau.
Mỗi xe đều chở ba người và chưa xác định được người điều khiển. Cú va chạm và một người tử vong khi đang cấp cứu.
Từ đêm qua nay, một nhân đã phải chuyển lên bệnh viện tuyến tỉnh để cấp cứu điều trị.
Hai nạn nhân còn lại vẫn đang được theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Quang. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được làm rõ.